Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, bảo hiểm y tế là một trong những chính sách an sinh xã hội quan trọng, mang tính nhân văn, nhân đạo sâu sắc, thể hiện sự tương thân tương ái, chia sẻ rủi ro giữa người may mắn và người kém may mắn.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước nhằm hướng tới công bằng trong chăm sóc sức khỏe, góp phần đảm bảo an sinh xã hội cho mọi người dân.
Thực tế những năm qua trong quá trình thực hiện chính sách bảo hiểm y tế toàn dân, bên cạnh những thành tựu còn không ít những hạn chế và yếu kém.
Một trong những nguyên nhân của các hạn chế và yếu kém chính là chưa làm tốt công tác tuyên truyền về bảo hiểm y tế để khắc phục.
Nhiều địa phương đã đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế cơ sở.
Ngay sau đây, mời quý vị theo dõi phóng sự được chúng tôi thực hiện tại tỉnh Hòa Bình, một địa phương đang nỗ lực tuyên truyền cho bảo hiểm y tế tuyến cơ sở.
Tỉnh Hòa Bình hiện có hơn 806.000 người tham gia bảo hiểm y tế, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 95,4%.
Để thực hiện mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân trước khi bước vào năm 2019 không phải là chuyện dễ đối với tỉnh vì rất nhiều nguyên nhân.
Công việc triển khai bảo hiểm xã hội tự nguyện này đã được triển khai rất là nhiều năm tại tuyến cơ sở bảo hiểm xã hội huyện Kim Bôi chúng tôi.
Thế nhưng mà trong cái thời gian vừa qua thì cái kết quả nó cũng vẫn còn có những cái hạn chế. Chúng tôi cũng đã triển khai qua rất nhiều kênh.
Trên thực tế, kết quả thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện một vài năm trở lại đây của tỉnh Hòa Bình cho thấy.
Mặc dù đối tượng tham gia ngày càng tăng, năm sau cao hơn năm trước, nhưng việc mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện ngay tại cơ sở còn rất chậm.
Đối tượng tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện chủ yếu là những người đã có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế bắt buộc.
Đóng tiếp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện để đủ điều kiện hưởng lương hưu.
Số người tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện mới còn hạn chế, hàng năm phát triển chậm.
Quá trình mà tôi thấy là tham gia cái bảo hiểm xã hội tự nguyện này tôi thấy rất là thuận lợi.
Bởi vì nếu như tôi không tham gia cái 6 tháng đóng tự nguyện cuối năm 6 tháng này thì tôi.

Định hưu mà có lẽ là cũng phải đóng thêm thời gian chờ chắc nó phải cũng khá lâu. Thế nên là tôi thấy là cái thời gian mà đóng tham gia bảo hiểm tự nguyện như này là tôi thấy rất là thuận lợi.
Trường hợp như của.
Bà Lan Hương là một trong những người chủ động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện do nhận thức rõ về loại hình bảo hiểm này.
Mang lại lợi ích thiết thực cho bản thân mình.
Tuy nhiên, do từ trước tới nay đã nỗ lực tuyên truyền nhưng vẫn chưa đúng cách.
Nên nhiều người dân tại cơ sở những vùng khó khăn như huyện Kim Bôi chưa nắm rõ bảo hiểm y tế là gì.
Và họ vẫn chưa tự nguyện tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Do không biết những lợi ích thiết thực của việc tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế mang lại.
Còn với ông.
Nguyễn Tiến Dũng, xóm Đồng Ngoài, xã Vĩnh Tiến, huyện Kim Bôi.
Là người đã từng đóng bảo hiểm xã hội và tham gia bảo hiểm y tế khi đang công tác.
Tuy nhiên, chỉ ngay sau khi nghỉ việc theo diện tinh giản biên chế.
Ông Dũng cũng đã ngừng ngay việc đóng bảo hiểm xã hội.
Vì chưa hiểu biết rõ được lợi ích của việc tham gia bảo hiểm xã hội.

Bảo hiểm y tế tự nguyện đạt thấp là do công tác tuyên truyền đã rộng nhưng chưa sâu, dẫn đến tình trạng có những người như ông Dũng vẫn chưa hiểu đầy đủ về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện. Thậm chí, một bộ phận dân cư còn nhầm lẫn giữa các loại bảo hiểm xã hội.
Để khắc phục điều này, Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình đã phối kết hợp với Bưu điện tỉnh để tổ chức tuyên truyền thường xuyên, liên tục và giao cụ thể cho cán bộ của hai ngành chịu trách nhiệm tuyên truyền vận động người dân trong khu vực của mình quản lý tự nguyện tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tự nguyện.
Hàng ngày là mình cũng đi thư báo công văn giấy tờ cho xã với lại đi phát bưu phẩm đến từng hộ dân nữa.
Thì mình cũng có nói lên.
Tư vấn hoặc là tuyên truyền về cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mới đầu mình đi mời khách hàng hoặc là tiếp xúc với lại tuyên truyền vận động cho nhân dân.
Người ta bảo là ôi, bảo hiểm mà tôi không tham gia đâu.
Bảo hiểm toàn bảo hiểm lừa cái gì đấy, tôi chả có tin tưởng gì cả.
Xong mình mới sang giới thiệu bảo là đây là của bảo hiểm của nhà nước các cô các bác ạ.
Chứ không phải là bảo hiểm của các công ty khác đâu.
Thế là mọi người.
Thì mới bảo là ờ thế à, thì giới thiệu tư vấn đi xem nào.
Được sự hướng dẫn nhiệt tình của các anh chị bên bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Với lại được cái là mình cũng ở gần với các chị ở bưu điện xã.
Nên các chị rất nhiệt tình.
Có thể là nếu mà em mà không đến chỗ bưu điện xã để nộp thì các chị có thể đến tận nhà đấy ạ.
Vâng, cho nên em thấy cũng thuận lợi nên em tham gia bảo hiểm này ạ.
Bảo hiểm này cũng có nhiều lợi ích ạ.
Có thể là.
Một vài tháng sau này có thể gọi thêm được một vài người nữa cũng tham gia bảo hiểm cùng em ạ.
Khắc phục việc truyền thông chưa đạt hiệu quả cao trong việc nâng cao nhận thức của người dân.
Để họ tự nguyện tham gia bảo hiểm y tế ngay tại cơ sở.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình đã phối hợp với Bưu điện tỉnh để nâng cao năng lực truyền thông.
Và có thêm đội ngũ để đẩy mạnh công tác tuyên truyền ngay tại cơ sở.
Trong thời gian vừa rồi.
trong thời gian vừa rồi
Hội tỉnh cũng đã có những cái chỉ đạo đối với cơ quan bưu điện.
Về cái việc là giao cái chỉ tiêu về phát triển các cái đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng như là bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Cơ quan bưu điện sẽ tổ chức các hội nghị tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đến tận người dân ở trên các xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Về phía cơ quan bảo hiểm xã hội thì các đồng chí cũng đã chỉ đạo bảo hiểm xã hội các huyện.
Là có cái sự phối hợp về công tác tuyên truyền, vận động bà con.
Cũng như là trực tiếp tham gia cùng cơ quan bưu điện.
Trong quá trình tổ chức hội nghị tại các xã, phường trên địa bàn toàn tỉnh.
Với 1.200 lượt người được mời đến để dự các hội nghị tuyên truyền.
Sau hội nghị tuyên truyền thì chúng tôi cũng có tổ chức cho bà con đăng ký tham gia bảo hiểm tự nguyện.
Ngay tại hội nghị.
Thì đến thời điểm này là đã có 500 người dân được đăng ký tham gia.
Đối với đơn vị Kim Bôi và Bưu điện.

Là một trong những đơn vị có một sự gắn kết.
Mà phải xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm của hai ngành.
Về vấn đề nghiệp vụ thì đã có sự trao đổi lẫn nhau.
Có những cái vấn đề cần thiết phải giải quyết.
Vấn đề chế độ, tức là giải quyết những thắc mắc ấy.
Thì hầu như là bảo hiểm xã hội lúc nào cũng bên cạnh bên bưu điện.
Cho nên đây là một sự hợp tác mà tôi nghĩ rằng là.
Hiếm có những cái cơ quan mà hợp tác với nhau chặt chẽ như thế.
Sau khi mà phát cái giấy mời ra.
Mời các đối tượng đến tham gia dự cái hội nghị bảo hiểm xã hội tự nguyện này.
Thì chúng tôi có kết hợp với bên bảo hiểm.
Là vì trong cái đối tượng mà tham gia cũng có thể là chúng tôi chưa nắm được.
Mà bên bảo hiểm thì có cái danh sách đối tượng.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp là list một cái danh sách.
Và nhờ bên bảo hiểm rà soát để chúng ta mời nó trọng điểm.
Tránh cái trường hợp chúng ta mời đông.
Nhưng thực tế cái hiệu quả nó không cao.
Đa dạng hóa phương thức truyền thông.
Có sự liên kết phối hợp với nhiều ngành của Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình.
Để thu hút người dân tại cơ sở tự nguyện tham gia bảo hiểm y tế.
Đang là cách làm đúng, đi đúng.
Khi người dân đã mặn mà hơn với việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Thưa quý vị, để vận động người tuyến cơ sở tự nguyện tham gia bảo hiểm y tế.
Tỉnh Hòa Bình đã tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo, sự phối hợp kết hợp.
Và tham gia của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các cấp.
Trong việc thực hiện nghiêm chính sách, pháp luật, các mục tiêu, kế hoạch về bảo hiểm y tế.
giai đoạn năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Giao chỉ tiêu phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm y tế cho từng xã, phường, thị trấn.
Việc làm này nhằm gắn trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền.
Với tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách, pháp luật về bảo hiểm y tế.
Như xây dựng kế hoạch riêng về công tác truyền thông.
Có sự phối hợp triển khai bảo đảm phù hợp với từng đối tượng.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh nhằm đảm bảo quyền lợi cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Bằng việc tiếp tục củng cố và hoàn thiện hệ thống các cơ sở khám, chữa bệnh.
Từ tuyến xã đến tuyến tỉnh, đảm bảo các cơ sở y tế đủ cơ sở vật chất và trang thiết bị.
Cơ bản phục vụ khám, chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Là yếu tố quan trọng để thuyết phục người dân tuyến cơ sở tham gia bảo hiểm y tế.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.